Những cái chính sách bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng cho người tham gia bảo hiểm xã hội. Tính đến nay, số người tham gia bảo hiểm y tế trên toàn tỉnh Nghệ An lên tới 2.817.870 người, đạt và vượt 100,82% kế hoạch giao đầu năm.
Tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế đạt 89,25% dân số.
Chi phí chi trả khám chữa bệnh mà Bảo hiểm xã hội Nghệ An đã chi trả trong 7 tháng đầu năm là 1.954.112 triệu đồng.
So với cùng kỳ năm hai nghìn.
Năm 2018, số chi trả này tăng tới 64.663 triệu đồng, tăng ba.
Hướng đến chi trả đúng, bảo đảm quyền lợi cho người dân, Bảo hiểm xã hội Nghệ An đồng thời triển khai nhiều giải pháp ngăn chặn trục lợi.
Đây là một nỗ lực rất lớn của Bảo hiểm xã hội Việt Nam trong việc ứng dụng công nghệ thông tin để cải cách hành chính.
Đồng thời tăng cường cái vai trò quản lý trong tổ chức thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội.

đến thời điểm này các phần mềm đã thực hiện được
Thực hiện liên thông và tập trung dữ liệu từ liên thông từ quá trình đóng sang quá trình hưởng.
Bởi vậy khi giải quyết chế độ bảo hiểm xã hội nói chung và chế độ lương hưu nói riêng.
Thì các quá trình đóng hưởng được liên kết để kiểm soát từ khâu đóng đến khâu hưởng chế độ.
Và điều này đã khắc phục triệt để tình trạng lạm dụng trục lợi trong cái việc hưởng chế độ lương hưu.
Trong khi đó, thực tế tại không ít địa phương.
Một trong những nguyên nhân khiến nhiều người không mặn mà tham gia bảo hiểm y tế tự nguyện.
Là bởi chất lượng khám chữa bệnh ban đầu không được như kỳ vọng.
Nghệ An được xác định là trung tâm y tế của vùng Bắc Trung Bộ.
Chính vì vậy, trong thời gian vừa qua, tỉnh đã có nhiều đầu tư để phát triển hệ thống y tế.
Và thực tế y tế Nghệ An phát triển ở mức cao so với cả nước.
Tuy nhiên, vấn đề y tế cơ sở cũng là một trong những vấn đề mà cấp ủy chính quyền địa phương đặc biệt quan tâm.
Hiện nay đang triển khai thí điểm xây dựng 6 cái trạm y tế điểm ở huyện Nam Đàn.
Để phục vụ cho cái việc nâng cao chất lượng của trạm y tế cơ sở.
Và trách nhiệm cơ quan bảo hiểm xã hội đang phối hợp chặt chẽ với ngành y tế.
Để đảm bảo quyền lợi cho người dân khám chữa bệnh tại các trạm y tế này.
Đồng thời, chúng tôi cũng triển khai tích cực cái hệ thống công nghệ thông tin của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Hệ thống giám sát chất lượng khám chữa bệnh, các chỉ số khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Để cung cấp tới ngành y tế, thông qua đó nâng cao cái chất lượng khám chữa bệnh.
Thông qua các giải pháp của ngành y tế triển khai.
Và cái việc thứ ba là chúng tôi đang phối hợp với ngành y tế.
Để triển khai cái chủ trương của Bộ Y tế về triển khai cái khám chữa bệnh.
Đảm bảo quyền lợi cho người dân bị các cái bệnh mãn tính không lây nhiễm tại trạm y tế cấp xã.
Từ nay đến hết năm, Bảo hiểm xã hội Nghệ An tiếp tục phối hợp với Sở Y tế.
Giả soát thẩm định vượt trần, vượt dự toán tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Đồng thời tăng cường chất lượng khám chữa bệnh.
Thái độ phục vụ của đội ngũ y bác sĩ.
Bên cạnh đó, quyết liệt triển khai các giải pháp để phát triển số người tham gia bảo hiểm xã hội.
bảo hiểm y tế tự nguyện góp phần bảo đảm an sinh xã hội trên địa bàn
bảo hiểm y tế tự nguyện góp phần bảo đảm an sinh xã hội trên địa bàn